Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ.
Theo thông tin mới ghi nhận, cảnh sát giao thông Hà Nội đang vào cuộc điều tra clip.
Người phụ nữ đu bám cửa xe ô tô Mazda CX-5, sau đó bị hất văng xuống đường, gây mất an toàn giao thông.
Luật sư cho rằng hành vi của người lái xe có dấu hiệu của tội giết người.
Vào sáng mùng 3 tháng 5, một lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội cho biết.
Đơn vị đã chỉ đạo đội cảnh sát giao thông số 5, phòng cảnh sát giao thông khẩn trương vào cuộc điều tra.
Làm rõ vụ người phụ nữ đu bám cửa xe ô tô Mazda CX-5, sau đó bị hất văng xuống đường, gây mất an toàn giao thông.
Vị lãnh đạo phòng cảnh sát giao thông công an tp Hà Nội thông tin.
Đến lúc này, đội cảnh sát giao thông số 5 vẫn đang tiến hành xác minh điều tra.
Làm rõ và chưa có kết quả cụ thể về vụ việc nên chưa thông tin với báo chí được.
Khi có thông tin cụ thể về vụ việc, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tp Hà Nội sẽ thông tin cho báo chí sau.
Theo ghi nhận ban đầu, vào chiều 1 tháng 5, mạng xã hội lan truyền clip ghi lại cảnh một vụ xô xát xảy ra.
Tại đường vành đai 3, đoạn qua cầu Thanh Trì nhập vào quốc lộ 5, hướng về nút giao Cổ Linh, quận Long Biên, Hà Nội.
Từ những hình ảnh trong clip cho thấy, chiếc xe ô tô Mazda CX-5 màu xanh đen.
Mang biển kiểm soát 89A 14136 chạy theo hướng từ cầu Thanh Trì về Bắc Ninh thì dừng bên lề đường.
Lúc này, một phụ nữ mặc quần áo màu đen đã chạy lại bám chặt vào cánh cửa bên phải vô lăng.
Cố gắng kéo mở cửa phụ để vào phía trong xe.
Tuy nhiên, thay vì dừng lại mở cửa, người điều khiển xế hộp đã rồ ga, đánh lái, phóng nhanh.
Mặc người phụ nữ đang bám víu vào xe.
Sau khoảng 10 giây, xe chạy được tầm 30 mét, người phụ nữ bị hất ngã, văng xuống đường.
Suýt bị bánh xe chèn lên người.
Trong khi đó lái xe chạy tiếp về phía quốc lộ 5.
Sau khi đoạn clip được lan truyền, nhiều thông tin trên mạng xã hội cho rằng.
Người phụ nữ trên là vợ của lái xe, phát hiện chồng đi chơi với người phụ nữ khác.
Nên đã chặn xe để đánh ghen.
Tuy nhiên, cơ quan công an cho biết thông tin này mới là đồn đoán, đang làm rõ.
Luật sư nói gì? Nhận định về vụ việc này, luật sư Nguyễn Anh Thơm.
Trưởng văn phòng luật sư Nguyễn Anh Hà Nội cho biết, hành vi của lái xe là nguy hiểm.
Khi điều khiển ô tô là nguồn nguy hiểm cao độ với tốc độ lớn.
Lạng lách cho người phụ nữ đang bám vào cánh cửa rơi xuống đường.
Pháp luật buộc người điều khiển phương tiện phải biết khi người bám vào cửa xe.
Nếu di chuyển và lạng lách cho họ rơi xuống là nguy hiểm đến tính mạng.
Thực tế, nạn nhân ngã nhưng rất may mắn không bị bánh xe chèn vào người.
Khi phần đầu của người phụ nữ ngay sát bánh xe ô tô.
Xét hành vi của người lái xe thể hiện sự côn đồ, hung hãn.
đã có dấu hiệu phạm tội giết người theo điều 123 Bộ luật hình sự.
Nạn nhân không tử vong là do may mắn nên hành vi phạm tội thuộc trường hợp phạm tội chưa đạt.
Theo quy định tại điều 15 Bộ luật hình sự.
Lỗi của người lái trong trường hợp này là lỗi cố ý trực tiếp.
Nhận thức rõ hành vi của mình là có tính nguy hiểm cho xã hội.
Thấy trước hậu quả của hành vi đó và mong muốn hậu quả xảy ra.
Đây là bài học cảnh tỉnh cho việc ứng xử khi điều khiển ô tô là nguồn nguy hiểm cao độ.
Cần phải bình tĩnh để giải quyết mâu thuẫn, tránh việc gây nguy hiểm đến tính mạng, sức khỏe người khác.
Theo luật sư Thơm, điều 123, tội giết người có quy định.
Người nào giết người thuộc một trong các trường hợp sau đây thì bị phạt tù từ 12 năm đến 20 năm.
Tù trung thân hoặc tử hình.
Hành vi của người lái xe hất văng người phụ nữ xuống đường sẽ bị xử lý theo quy định.
Tại khoản n của điều 123.
Trong khoản N có quy định là hành vi của người lái xe có tính chất côn đồ.
Cùng với đó, tiến sĩ luật sư Đặng Văn Cường, trưởng văn phòng luật sư chính pháp.
Đoàn luật sư Hà Nội chia sẻ, dù chưa biết nguyên nhân sự việc thế nào.
Nhưng hành vi của người lái xe ô tô trong tình huống này có dấu hiệu vi phạm quy định.
Của luật giao thông đường bộ khi lạng lách đánh võng khiến người phụ nữ rơi xuống đường.
Bất chấp hậu quả nguy hiểm có thể xảy ra.
Điều nguy hiểm hơn trong vụ việc này là người điều khiển chiếc xe ô tô có dấu hiệu.
Cố ý muốn hất người phụ nữ xuống đường khi đã tăng ga lạng lách.
Dù biết người phụ nữ đang bám vào cửa xe bên phải.
Thực tế, người phụ nữ đã rơi xuống đường, nhưng may mắn đã xảy ra.
Khi bánh sau xe ô tô không đè lên người.
Trường hợp người phụ nữ này thiếu may mắn, bị bánh sau xe ô tô đè lên.
Thì đây có thể xác định là hành vi làm chết người với lỗi vô ý hoặc cố ý gián tiếp.
Dù may mắn xảy ra, người phụ nữ này không bị thương tích nghiêm trọng.
Tính mạng được bảo toàn, nhưng hành vi của người lái xe trong tình huống này cũng hết sức nguy hiểm.
Cơ quan chức năng sẽ làm rõ nhận thức, ý thức chủ quan của người điều khiển chiếc xe ô tô này.
Để xác định mục đích của hành vi là gì, có nhận thức được nạn nhân có thể bị thiệt mạng hay không.
Để xác định lỗi đối với hành vi vi phạm.
Về mặt lý luận, nếu cố ý thực hiện hành vi nguy hiểm, nhận thức được hành vi có thể dẫn đến chết người.
Nhưng bỏ mặc hậu quả chết người có thể xảy ra thì có thể xem xét xử lý về tội giết người với lỗi cố ý gián tiếp.
Tuy nhiên, với diễn biến như vậy thì rất khó để xác định là lỗi cố ý gián tiếp.
Trừ những hành vi người điều khiển phương tiện trực tiếp tông xe vào người khác.
Hành vi di chuyển với tốc độ cao để hất người đeo bám xuống đất rất khó có thể xử lý hình sự về tội giết người.
Trong một số tình huống, người lái xe do sợ hãi hoặc bực tức mà cố gắng chạy thoát chứ không có mục đích giết người.
Trong tình huống này, thường thì có thể xem xét xử lý lỗi cố ý với hành vi vi phạm giao thông và cố ý đối với hậu quả xảy ra.
Luật sư Cường cho biết, để xử lý tình huống này như thế nào thì các cơ quan chức năng cần vào cuộc xác minh.
Làm rõ nguyên nhân sự việc, làm rõ diễn biến hành vi, nhận thức của người điều khiển chiếc xe ô tô.
Và đánh giá hậu quả thiệt hại đã gây ra đối với nạn nhân để có hình thức xử lý phù hợp với quy định của pháp luật.
Theo đó, trong trường hợp hành vi được xác định là vi phạm quy định về giao thông đường bộ, lạng lách đánh võng.
Di chuyển xe từ lề đường ra ngoài đường mà không bật đèn tín hiệu gây hậu quả nghiêm trọng.
Hoặc tình huống có thể gây ra hậu quả nghiêm trọng, thương tích của người phụ nữ từ 61% trở lên.
Hoặc hành vi xác định mà có thể dẫn đến chết người nếu không được ngăn chặn kịp thời.
Thì có thể xử lý hình sự người đàn ông này về tội vi phạm quy định về điều khiển phương tiện giao thông đường bộ.
theo điều 260 Bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm.
Trường hợp kết quả xác minh cho thấy hành vi chưa đủ cơ sở để xử lý hình sự, hậu quả là chưa nghiêm trọng.
Người đàn ông này không có động cơ mục đích sát hại nạn nhân, không nhận thức được sự việc có thể dẫn đến nạn nhân thiệt mạng.
Và không bỏ mặc hậu quả nạn nhân thiệt mạng thì cũng sẽ xử phạt hành chính người đàn ông này.
Với mức phạt có thể lên tới 12 triệu đồng theo quy định tại khoản 7 điều.
5 Nghị định 100/2019 NDCP và tước giấy phép lái xe tới 4 tháng.
Như vậy, người điều khiển phương tiện ô tô lạng lách, đánh võng mà hành vi chưa đến mức xử lý hình sự.
Thì cũng sẽ bị xử phạt hành chính từ 10 triệu đồng đến 12 triệu đồng và bị tước quyền sử dụng giấy phép lái xe.
Từ 2 tháng đến 4 tháng trong trường hợp vi phạm lần đầu.
Nếu tái phạm thì thời gian tước quyền sử dụng giấy phép lái xe là từ 3 tháng đến 5 tháng.
Luật sư Cường phân tích, có thể sự việc là mâu thuẫn cá nhân hoặc vụ việc đánh ghen nào đó.
Tuy nhiên, dù nguyên nhân là gì đi chăng nữa, thì hành vi của người điều khiển xe ô tô trong tình huống này.
Cũng là hành vi nguy hiểm, hoàn toàn có thể gây ra những vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Hành vi cố ý hất người khác rơi xuống đường là hành vi nguy hiểm.
Bởi vậy, cơ quan chức năng sẽ phân tích đánh giá kỹ lưỡng tình huống này, xác minh làm rõ nguyên nhân.
Diễn biến hành vi và hậu quả để quyết định xử lý hình sự hay chỉ xử phạt hành chính theo quy định pháp luật.
Trong vụ việc này, hành vi của người phụ nữ là cố bám vào cánh cửa bên ghế lái phụ của xe ô tô con.
Cũng là hành vi nguy hiểm. Có thể trong tâm trạng bức xúc, bực tức nên đã không kiểm soát được hành vi của mình.
Nếu là chuyện mâu thuẫn tình cảm thì không thể níu giữ bằng cơ bắp, sức mạnh mà phải sử dụng tình cảm lý trí.
Hạnh phúc chỉ có thể tồn tại khi cả hai phía đều nhận thức và có ý thức giữ gìn.
Nếu vì nóng giận, vì bực tức, vì ghen tuông mà hành động thì rất dễ mắc sai lầm.
Và có thể đẩy sự việc ngày càng xa hơn.
Hiện tại, nguyên nhân vụ việc vẫn đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Tuy nhiên, nếu ghi nhận tài xế có khả năng nhận thức được hành vi nguy hiểm, gây tổn hại đến tính mạng con người.
Mà vẫn bất chấp thực hiện, thì tài xế có thể phải đối diện với mức án từ 10 đến 20 năm tù.
Còn trong trường hợp không nhận thức được việc làm có nguy cơ ảnh hưởng đến nạn nhân.
Thì người điều khiển phương tiện trên vẫn có thể chịu mức bồi thường lên tới 12 triệu đồng.
Cùng những xử phạt theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, sau khi đoạn clip được lan truyền cùng nhiều thông tin đồn đoán liên quan đến chuyện đánh ghen.
Mặc dù chưa có xác nhận từ phía cơ quan công an, nhưng cộng đồng mạng đều thể hiện sự bất bình.
Về hành động lạng lách, phóng xe nguy hiểm của tài xế có thể tổn hại đến tính mạng của người phụ nữ.
May mắn trong trường hợp này không xảy ra tai nạn đáng tiếc.
Song vụ việc cũng là lời cảnh tình cho những người điều khiển tham gia giao thông cần hết sức tỉnh táo.
Bình tĩnh và giữ một cái đầu lạnh để xử lý mọi vấn đề, đảm bảo yếu tố an toàn sức khỏe và tính mạng con người.
Mọi thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trong những video tiếp theo.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.